Thưa quý vị, những đợt mưa lớn kéo dài đã chấm dứt tại khu vực Bắc Bộ.
Cả nước ngày hôm nay có xu hướng chung là ngày nắng nóng, chiều tối có thể có mưa rông.
Vâng ạ, nắng nóng rồi lại mưa rông.
Nhiều người dù không vận động nhưng vẫn cảm thấy cơ thể mình ra mồ hôi.
Cảm giác dù không dễ chịu, tuy nhiên quý vị cũng không nên lo lắng.
Bởi cơ thể đổ mồ hôi là để làm mát, điều tiết thân nhiệt.
Việc chúng ta cần làm đó là hạn chế rượu bia và các loại thức uống có nhiều caffeine.
Như là cà phê này, trà, một số loại nước tăng lực có thể kích thích cơ thể tiết nhiều mồ hôi.
Thay vào đó nên chọn các loại thức uống bù điện giải.
Một cảnh báo khác khi mà nắng nóng đó là nguy cơ đuối nước ở trẻ nhỏ.
Bởi trời nóng thì nhiều trẻ em sẽ tìm đến sông hồ, biển để bơi giải nhiệt.
Bởi vậy mà các bậc phụ huynh cần chú ý trong việc quan sát, quản lý con em mình.